Cục Sở hữu trí tuệ Trung tâm Tư vấn Phát triển Thương hiệu Việt Nam vừa công bố và trao nhãn hiệu chứng nhận lúa sinh thái Cà Mau cho sản phẩm lúa trồng trên đất nuôi tôm tỉnh Cà Mau.
Sau gần 2 năm triển khai thực hiện dự án xây dựng, phát triển, quản lý và phát triển, đến nay lúa sinh thái Cà Mau đã được Cục Sở hữu trí tuệ cấp giấy chứng nhận đăng ký nhãn hiệu.
Khu vực địa lý của sản phẩm, dịch vụ mang nhãn hiệu chứng nhận lúa sinh thái Cà Mau gồm toàn huyện Thới Bình và U Minh.
Việc được chứng nhận nhãn hiệu sẽ giúp lúa sinh thái Cà Mau giới thiệu tiềm năng cũng như nâng cao giá trị nhận diện thương hiệu đến người tiêu dùng và các doanh nghiệp trong và ngoài nước.